Trước tình trạng xe quá khổ quá tải có dấu hiệu diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, lực lượng thanh tra giao thông thành phố Hà Nội đã phối hợp với lực lượng công an.
Tại các quận huyện, tập trung lực lượng kiểm tra xử lý vi phạm trên nhiều tuyến đường.
Nhất là những tuyến trục chính, đường xuyên tâm.
Đây là lần đầu tiên anh Huỳnh vi phạm chở quá khổ quá tải.
Với mức phạt tạm giữ giấy phép lái xe cộng với số tiền phạt cao.
Nhiều lái xe như anh Huỳnh đã có bài học kinh nghiệm. Cái nhựa này nó không chở được, nó không chở ít, nó cồng cà cồng kềnh, nó không được nhiều đâu. Xe này cùng lắm là.
Thời gian qua, lực lượng thanh tra giao thông Hà Đông đã phối hợp với đội giao thông trật tự.
Công an quận triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Trong đó đã giả soát các phương tiện chở vật liệu xây dựng trên địa bàn.
Có biểu hiện cơi nới thùng hàng không đúng với thiết kế.
Trực tiếp gặp gỡ với các chủ xe để tuyên.

Các tổ công tác trên địa bàn quận Hà Đông tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Các phương tiện và thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để phát hiện chính xác vi phạm. Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều lái xe chở hàng quá tải trọng.
Cái mức phạt quá tải trọng này rất là cao ngoài mức xử phạt về tiền.
Thì còn tước phù hiệu, mới tước giấy phép lái xe có thời hạn.
Chính vì điều đó lái xe rất là chây ì.
Có những lái xe là người ta cựa gọi cầu cứu người thân đến 3-4 tiếng đồng hồ.
Nhưng mà chúng tôi cương quyết xử lý.
Cùng với việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm khác.
Thì việc ra quân xử lý vi phạm.
Về quá khổ quá tải nhằm tăng cường răn đe giáo dục.
Tạo chuyển biến tích cực về nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường bộ của chủ phương tiện và lái xe.
Đồng thời, qua xử lý sẽ phát hiện những tồn tại bất cập trong kiểm định.
Đăng ký kinh doanh vận tải.
Để tham mưu, đề xuất các giải pháp nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước trên lĩnh vực này.
Góp phần kiềm chế, làm giảm tai nạn giao thông.